Theo báo cáo của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ, mưa to kéo dài trong nhiều giờ đã gây thiệt hại về tài sản và hoa màu của người dân tại một số huyện như là Tam Nông, Đoan Hùng, Hạ Hòa, Thanh Thủy, Lâm Thao, Yên Lập, Cẩm Khê.
Mưa rông liên tục khiến gần 500 hecta lúa, hoa màu và cây ăn quả bị ngập đổ, trong đó có hơn 180 hecta chuối tại các huyện Cẩm Khê, Hạ Hòa và hơn 300 hecta lúa hoa màu tại các huyện Lâm Thao, Hạ Hòa, Thanh Thủy, Cẩm Khê, Tam Nông bị hư hỏng.
Tại xã Tuy Lộc, huyện Cẩm Khê đã xảy ra sự cố rò nước qua chân đê hữu ngòi Dành.
Ngay trong đêm 19 tháng 8, xã Tuy Lộc đã huy động lực lượng dân quân tự vệ, công an và hàng trăm người dân.
Khẩn trương khắc phục hậu quả và xác định nguyên nhân, huy động phương tiện tập trung xử lý sự cố theo phương châm 4 tại chỗ, nỗ lực triển khai đắp đất bao bờ và đóng cọc chắn.